Như chúng tôi đã đưa tin, tại khóm 8 thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, tỉnh Cà Mau đã xảy ra một vụ sạt lở đất ven sông nghiêm trọng làm 6 căn nhà bị hư hại.
Đây là vụ sạt lở thứ hai trong vòng 4 ngày qua tại vùng đất tận cùng của Tổ quốc.
Sáu căn nhà bị hư hỏng, ước tính thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
Địa điểm sạt lở này trước đó từng xảy ra sạt lở, nhấn chìm hàng chục căn nhà cùng tài sản của các hộ tiểu thương.
Ngoài điểm sạt lở nghiêm trọng này, trên địa bàn thị trấn Năm Căn còn nhiều điểm sạt lở nguy hiểm khác.
Đặc biệt hiện một vị trí ven sông có gần 20 hộ tiểu thương kinh doanh, nhà cửa đã bị nghiêng, nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 6, một vụ sạt lở ven sông cũng đã xảy ra tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, kéo theo 3 căn nhà của người dân xuống sông, gây thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.